Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là những thông tin an ninh trật tự mới nhất diễn ra trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị và các bạn, sau 4 ngày Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án giết người và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, dự kiến chiều nay ngày 14 tháng 9, tòa sẽ tuyên án.
Theo có trạng, 25 bị can bị truy tố về tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Bốn bị can bị truy tố về tội chống người thi hành công vụ theo quy định tại Điều 330 Bộ Luật Hình sự.
Toàn bộ 29 bị can đều trú tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã tiến hành luận tội và đề nghị mức án đối với 29 bị cáo bị đưa ra xét xử.
Tại phiên tòa, Viện Kiểm sát đã thay đổi tội danh truy tố với 19 người, từ tội giết người sang tội chống người thi hành công vụ.
Đây là kiến nghị nhân văn thể hiện sự khoan hồng của pháp luật, mở cho các bị cáo một con đường.
Để làm lại cuộc đời.
Viện kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên án các bị cáo.
Lê Đình Công năm 6 tuổi, tử hình.
Lê Đình Trức, 40 tuổi, tử hình.
Lê Đình Doanh, 32 tuổi, trung thân.
Bùi Viết Hiểu, 77 tuổi, mức án 16 đến 18 năm tù.
Nguyễn Văn Tuyển, 46 tuổi, mức án 14 đến 16 năm tù.
Nguyễn Quốc Tiến, 40 tuổi, mức án 16 đến 18 năm tù cùng về tội giết người.
Các bị cáo còn lại, viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên án từ 15 tháng tù.
Cải tạo không giam giữ đến 7 năm tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Các bị cáo liên đới phải chịu trách nhiệm bồi thường cho ba gia đình bị hại theo đúng quy định của pháp luật.
Sáng nay ngày 14 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh mở lại phiên tòa xét xử 7 bị cáo.
Trong vụ án đưa nạn nhân Phạm Thị Trà My, một trong 39 nạn nhân tử vong trong xe container ở Anh vào năm 2019.
Sang Anh làm thuê chui.
Bảy bị cáo đưa ra xét xử về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Gồm Nguyễn Quốc Thành, chú tại Cần Thơ, Trần Đình Thự Trường, chú tại Hà Tĩnh.
Nguyễn Thị Thúy Hòa, Nguyễn Xuân Triều, Lê Văn Huệ, Võ Văn Kỳ và Võ Văn Hồ đều ở Nghệ An.
Còn bị cáo Nguyễn Thị Thúy Diễm, 30 tuổi, tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Đang bị cơ quan công an Hà Tĩnh ra văn bản đề nghị Bộ Công an phối hợp với Interpol.
Ban hành thông báo đỏ truy nã quốc tế.
Theo có trạng tháng 7 năm 2019, Trần Đình Trường nhờ Nguyễn Thị Thúy Hòa, Nguyễn Quốc Thành.
Nguyễn Thị Thúy Diễm làm thủ tục đưa Phạm Thị Trà My sang Cộng hòa Pháp để trốn sang Anh lao động.
Với giá 22.000 usd. Đến ngày 23 tháng 10 năm 2019, Phạm Trà My ngồi trong thùng xe container đông lạnh.
Trốn sang Anh thì gặp nạn ở hạt Essex và hậu quả là 39 người Việt đã tử vong trong xe container này.
Cơ quan tố tụng cho rằng ngoài Trường, Hòa và Diễm thì bốn bị can còn lại cũng liên.
Quan đến việc đưa hàng chục lao động người Hà Tĩnh và các tỉnh thành Hải Dương, Hải Phòng.
Nam Định, Nghệ An và Tây Ninh sang Anh trái phép. Trước đó, phiên xử lần 1 do Tòa án Nhân dân.
Tỉnh Hà Tĩnh mở vào sáng 31 tháng 8 đã bị hoãn do một bị cáo quê ở Nghệ An có đơn xin vắng mặt.
Vì đang điều trị ung thư và 63 nhân chứng không có mặt. Dự kiến phiên tòa sẽ tuyên án vào chiều cùng ngày.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ.
Án khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Phan Văn Mười.
Vũ Thị Vân cùng chú tại tỉnh Nghệ An về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Mặc dù đang trong thời điểm dịch Covid-19 nhưng đầu tháng 3 năm 2020, hai đối tượng Phan Văn Mười.
Và Vũ Thị Vân đã móc nối với đối tượng có tên Roit ở Indonesia để tổ chức cho 17 người Việt Nam.
Xuất cảnh hợp pháp sang Indonesia theo diện đi du lịch rồi sau đó tìm cách vượt biển.
Xâm nhập trái phép sang Úc với chi phí mỗi người.
Từ 15 cho đến 30 đô la Mỹ.
Khi đến Indonesia, các đối tượng đã thu tiền mỗi người 2.000 đô la Mỹ và chờ đợi tàu lớn nhằm vượt biển sang Úc.
Tuy nhiên vì dịch Covid 19 nên không có tàu lớn.
Sáu người trong nhóm đã quyết định hồi hương, 11 người đã vượt biển bằng tàu nhỏ.
Nhưng do thuyền bị hỏng máy, trôi giạt vào vùng biển Đông Timor nên đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Sau khi trở về Việt Nam bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Đã bắt giữ Phan Văn Mười và Vũ Thị Vân để điều tra và làm rõ về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Thưa quý vị và các bạn, đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề với quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An triệt xóa.
Bước đầu cơ quan công an đã bắt giữ 11 đối tượng, chứng minh số tiền đánh bạc lên tới 126 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Phan Thị Trang sinh năm 1989.
Trú tại khối 6 phường Đội Cung tp Vinh và Trần Đức sinh năm 1984, trú tại khối 2 phường Đội Cung tp Vinh.
Hoạt động dưới trướng của Trang và Đức là các đại lý cấp 1 trên địa bàn tp Vinh và các huyện lân cận.
Sau khi nhận thông tin từ các con bạc lâu năm, các đại lý chuyển bảng lô đề cho Trang để ăn tranh lệch hoa hồng.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an đã làm rõ số tiền từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 27 tháng 8 năm 2020 là 126 tỷ đồng.
Các đối tượng tham gia đánh bạc với số tiền rất lớn.
Trung bình mỗi ngày từ 100 triệu đồng trở lên, ngày nhiều nhất là trên 5 tỷ đồng.
Quá trình điều tra xác định đây là đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Có nhiều thủ đoạn tinh vi, sử dụng các thiết bị công nghệ hiện đại để hoạt động phạm tội nhằm che giấu lực lượng chức năng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 đối tượng.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng, khẩn trương truy bắt những đối tượng còn lại trong đường dây này.
cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa điều tra làm rõ vụ án tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh.
Nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép xảy ra tại khu vực mốc 803 xóm Đỏng Luông, Chi Choi, xã Đình Phong, huyện Trùng Khánh.
Trước đó vào tháng 5 năm 2020, đồn biên phòng Ngọc Côn phát hiện một nhóm công dân có biểu hiện bất minh tại khu vực biên giới.
Qua phối hợp, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã điều tra xác minh ban đầu xác định đối tượng là Lục Văn Chuyên.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Trùng Khánh, tổ chức đưa 12 công dân này đi theo đường mòn thuộc khu vực cột mốc biên giới 803.
Để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Văn Sàn.
Sinh năm 1975, trú tại thành phố Hải Phòng về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo kết quả điều tra năm 2019, Sàn đi lao động làm thuê tại Trung Quốc và có quen biết người phụ nữ tên là Hồng, không rõ họ và địa chỉ.
Có chồng người Trung Quốc.
Sau đó Hồng thường xuyên liên lạc và thống nhất thuê sàn để làm mối đưa đón và dẫn dắt người Việt Nam có nhu cầu đi sang Trung Quốc.
Với tiền công là 100 nhân dân tệ một người.
Đầu năm 2020 do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên Sản đã quay về Việt Nam làm ăn và sinh sống.
Trong thời gian này, thì San được Hồng thuê để làm mối dẫn dắt và đưa đón người Việt Nam sang Trung Quốc hai lần.
Hiện cơ quan chức năng vẫn tiếp tục hồ sơ, hoàn thiện hồ sơ để xử lý Lục Văn Chuyên và Vũ Văn Sản theo quy định. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã